Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong 24 giờ tới, Bắc Bộ chịu ảnh hưởng của rìa phía Tây Nam.
Khối không khí lạnh có xu hướng suy yếu và di chuyển dần ra phía đông.
Do vậy về đêm và sáng trời nhiều mây, sáng sớm có sương mù rải rác.
Đặc biệt ở vùng núi, mật độ sương mù khá dày.
Nên quý vị cần di chuyển với tốc độ vừa phải và bật đèn vàng để đảm bảo an toàn.
Về nhiệt độ thấp nhất đêm nay trong khoảng 14 đến 17 độ.
Vùng núi từ 11 đến 14 độ, khu vực núi cao có nơi dưới 8 độ.
Còn nhiệt độ cao nhất ngày mai phổ biến từ 22 đến 25 độ.
Có nơi cao hơn ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ.
Các tỉnh phía Bắc miền Trung bao gồm Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Phổ biến ít mưa, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ.
Trưa chiều có nắng với nhiệt độ tăng lên ở mức 22 hai mươi năm độ.
Khu vực Quảng Bình đến Khánh Hòa còn có mưa rào ngắt quãng.
Nhiệt độ vì thế chỉ ở mức 24 hai mươi bảy độ vào thời điểm trưa chiều mai.
Còn Ninh Thuận và Bình Thuận có nắng.
Và mưa rào chỉ xuất hiện thoáng qua một vài nơi về chiều tối.
Nên nhiệt độ cao nhất đạt ngưỡng 28 ba mươi độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục có nắng vào ban ngày.
Và mưa rào chỉ xuất hiện thoáng qua về chiều tối trong thời đoạn ngắn.
Vùng cao Tây Nguyên, đêm và sáng sớm trời rét nhẹ.
Với nhiệt độ thấp nhất khoảng 18 21 độ và nhiệt độ cao nhất là 27 ba mươi độ.
Khu vực Nam Bộ nhiệt độ ổn định, mức nhiệt thấp nhất từ 22 đến 25 độ.
Và sẽ cao nhất trong khoảng 31 ba mươi bốn độ.
Chuyển sang những thông tin thời tiết trên biển.
Khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, biển động.
Các vùng biển khác gió đông bắc có cường độ trung bình.
Ngoài ra khu vực Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Trường Sa.
Sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa sẽ đều ở dưới ngưỡng 29 độ.
Đến với thời tiết thủ đô Hà Nội, có mây không mưa, sáng sớm có sương mù nhẹ rải rác.
Trưa chiều trời nắng, gió nhẹ, trời rét, với nhiệt độ từ 14 đến 24 độ.